Từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 9 năm 2019 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 39.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với nguyên Ủy viên Trung ương khóa 10, nguyên Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Bắc Son.
Và Ủy viên Trung mương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung mương, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Trong vụ án hình sự Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của Tổng công ty Nghe nhìn Toàn cầu AVG.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với nguyên Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình Trương Quý Dương.
Do phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả rất nghiêm trọng trong vụ án vô ý làm chết người xảy ra.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình năm 2000.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam và những cá nhân liên quan.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Trần Sơn Hải, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nguyên Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đồng chí Lê Thanh Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng.
Tuy nhiên, đồng chí Lê Thanh Quang đang mắc bệnh hiểm nghèo, Ủy ban Kiểm tra Trung ương chưa xem xét xử lý kỷ luật theo quy định.
Tại kỳ họp thứ 39 cũng đã xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Bùi Trọng Đắc, tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình và đồng chí Vũ Văn Sử, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Đảng ủy.
Nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.